Tổng cục Khí tượng Thủy văn đã tổ chức hội thảo khoa học công nghệ quan trắc khí tượng thủy văn.
Phục vụ dự báo cảnh báo thiên tai thời kỳ công nghệ số và tham vấn về thông tin khí tượng thủy văn.
Phục vụ công bố rủi ro thiên tai.
Đây cũng là hoạt động hưởng ứng nhân dịp 75 năm ngành truyền thống ngành khí tượng thủy văn Việt Nam.
ngày 3 tháng 10 năm 2019.
Trước diễn biến ngày càng phức tạp của thiên tai và yêu cầu ngày càng cao của xã hội về chất lượng dự báo.
Thông tin cảnh báo, việc bảo đảm số liệu quan trắc chính xác, liên tục và nâng cao chất lượng dự báo.
Đang là yêu cầu cấp thiết đặt ra cho ngành khí tượng thủy văn, đồng thời đánh giá đúng các rủi ro thiên tai.
Sẽ góp phần giảm nhẹ thiệt hại do chủ động phòng chống và phòng chống đúng mức.
Chính vì vậy, buổi hội thảo đã tập trung hướng tới hai vấn đề lớn là công nghệ quan trắc hiện đại.
Và rủi ro thiên tai khí tượng thủy văn.
Đây cũng là diễn đàn để các nhà khoa học, các doanh nghiệp trao đổi chia sẻ thông tin khoa học công nghệ.
Và đề xuất các hướng nghiên cứu ứng dụng công nghệ hiện đại trong quan trắc, truyền tin và dự báo.
Cảnh báo khí tượng thủy văn, đặc biệt là thiên tai và rủi ro thiên tai.
Hội thảo khoa học được thực hiện theo phương thức trực tuyến đến 63 đầu cầu tỉnh thành phố trên phạm vi cả nước.